Từ tối ngày mùng 3 và sáng ngày mùng 4 tháng 10, số người từ tp hcm về quê ở các tỉnh phía Bắc.
Qua chốt kiểm soát giao thông và y tế tỉnh Thừa Thiên Huế tăng đột biến với hàng nghìn lượt.
Lực lượng cảnh sát giao thông thuộc trạm Phú Lộc đã huy động 100% quân số.
Hỗ trợ người dân di chuyển an toàn qua địa bàn tỉnh.
Thông tin từ trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc, phòng cảnh sát giao thông công an Thừa Thiên Huế cho biết.
Từ tối qua đến sáng mùng 4 tháng 10, tại chốt kiểm soát Lăng Cô, thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc.
đã đón hơn 1.800 phương tiện xe gắn máy, mô tô của người dân rời tp hcm.
và các địa phương phía Nam về quê ở các tỉnh thành phố phía Bắc.
Số người di chuyển qua địa bàn Thừa Thiên Huế ước khoảng hơn 3 người.
Trước tình hình này, trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc đã huy động 100% quân số.
Và được tăng cường lực lượng từ các đơn vị khác để tham gia hướng dẫn người dân di chuyển an toàn.
Theo đúng tuyến của mình.
Theo thông tin từ cơ quan chức năng huyện Phú Lộc, trong trưa ngày 4 tháng 10.
Các lực lượng địa phương và tình nguyện viên chuẩn bị đón thêm một đoàn từ các tỉnh phía Nam.
Lưu thông qua Thừa Thiên Huế, với số lượng hơn 600 xe gắn máy và khoảng 1.000 người dân.
Tại trạm trung chuyển Bắc Hải Vân, hơn 50 xe gắn máy của người dân di chuyển qua địa bàn bị hỏng hóc.
Đã được các tình nguyện viên hỗ trợ sửa chữa kịp thời.
Các địa phương tại Thừa Thiên Huế có tuyến quốc lộ 1 đi qua đang có kế hoạch tái thiết lập.
Các trạm dừng nghỉ cơ động để hỗ trợ người dân thức ăn, nước uống, xăng.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.